Thông tin từ đồn biên phòng Côn Đảo, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đơn vị vừa phát hiện một bao tải đựng 20 gói ni lông chứa tinh thể trong suốt.
Nghi là ma túy nặng khoảng 20 kg.
Bao tải trên trôi giạt vào bãi vông thuộc khu dân cư số 1, huyện Côn Đảo, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào lúc 5 giờ 30 phút ngày 30 tháng 12, trong khi tuần tra tại khu vực bãi Vông.
Thuộc khu dân cư số 1, tổ công tác của đồn biên phòng Côn Đảo đã phát hiện một bao tải màu trắng có in chữ nước ngoài.
Cùng thời điểm đó, ông Hồ Văn Thắng, cư trú tại khu dân cư số 1, đi nhặt phế liệu cũng có mặt.
Tại đây, tổ tuần tra đồn biên phòng Côn Đảo đã mở bao tải kiểm tra trước sự chứng kiến của ông Hồ Văn Thắng.
Thì phát hiện bên trong có 20 gói ni lông màu xanh in chữ nước ngoài.
Trong đó có một gói đã bị rách vỡ, bên trong có chứa tinh thể trong suốt nghi là ma túy.
Tổ tuần tra đã nhanh chóng đưa tất cả số hàng trên về đồn biên phòng Côn Đảo.